Theo cam kết của năm doanh nghiệp viễn thông lớn là Viettel, Mobifone, Vinaphone, Vietnam Mobile và Gtel.
Với Bộ Thông tin và Truyền thông, bắt đầu từ ngày 1 tháng 11, các nhà mạng sẽ chính thức thực hiện.
Việc thu hồi sim kích hoạt trước trên các kênh phân phối.
Điều này sẽ tạo điều kiện thuận lợi cho việc giảm thiểu sim giác trên thị trường.
Đồng thời cũng giảm đáng kể những tin nhắn rác làm phiền người dùng di động.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Nhân dân.
Dạo quanh phố Kim Mã, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội có rất nhiều cửa hàng kinh doanh sim thẻ.
Tại khu vực này, trước thông tin về việc các nhà mạng sẽ có những biện pháp mạnh mẽ.
Để thu hồi các loại sim kích hoạt trước, các chủ đại lý tỏ ra rất lo lắng.
một cái sim thường dùng thường xuyên một cái sim chỉ dùng bình thường thôi ít dùng

Sim để chỉ là ví dụ người dân có hai cái máy.
rồi lại người ta lại muốn mua nhiều khi người ta muốn mua một cái sim có tiền trong tài khoản
đó thì người ta lại phải mua cái sim bây giờ lại không có tiền trong tài khoản thì người ta lại thấy không thích
Tình trạng sim giác, tin nhắn rác từ lâu đã gây rất nhiều phiền toái cho những người dùng di động.
Khi các nhà mạng cam kết thu hồi các loại sim đã kích hoạt sẵn.
Khiến họ cảm thấy thực sự an tâm.
Vì từ nay, các chủ thuê bao di động sẽ không bị làm phiền bởi những tin nhắn mà họ không hề mong muốn.
Mình thấy đây là một việc làm hết sức hợp lý và đúng đắn.
Các nhà mạng lớn cần nên có một cái biện pháp để thu hồi sim rác nhằm bảo vệ cho người tiêu dùng.
Nếu mà nhà mạng có những cái biện pháp thu hồi sim rác thì mình sẽ không phải nhận những cái tin nhắn rác.
Không mong muốn về điện thoại của mình.
Cùng đồng hành với các doanh nghiệp viễn thông, Bộ Thông tin và Truyền thông cũng đang soạn thảo quy định quản lý các thuê bao.
Trong đó có quy định thống nhất điểm bán sim, tạo điều kiện thuận lợi cho người dùng đăng ký thuê bao.
Và việc lập chế tài xử lý đủ mạnh đối với các doanh nghiệp.
Những cái điểm điểm mà gọi là điểm trước đây chúng ta gọi là điểm đăng ký thông tin thuê bao.
Bây giờ chúng ta thống nhất lại là điểm cung cấp dịch vụ viễn thông mà chủ yếu là của chính các doanh nghiệp.
Hoặc những tổ chức mà doanh nghiệp được lựa chọn có đủ điều kiện để mà thay mặt doanh nghiệp cung cấp dịch vụ.
Thì cái đó nó sẽ đảm bảo là cái việc mà tuân thủ pháp luật ở cái điểm này nó tốt hơn.
Ngoài việc đưa ra những quy định về quản lý, Bộ Thông tin và Truyền thông cũng sẽ kiểm tra.
Giám sát việc thực hiện và xử lý nghiêm các vi phạm theo quy định của pháp luật.